Hiện nay trên cả nước vẫn còn hàng chục nghìn đối tượng phạm pháp, trốn lệnh truy nã và hàng năm cũng có hàng nghìn đối tượng trong số đó đã sa lưới pháp luật.
Câu chuyện về hai đối tượng đã gây ra vụ thảm sát tại phường Pom Hán, thành phố Lào Cai từ tháng 8 năm 2012 mà chúng tôi sắp chuyển tới quý vị, các đồng chí và các bạn trong chương trình hôm nay là một ví dụ như thế.
Sau 2 năm lẩn trốn, tưởng rằng thoát tội, nhưng cuối cùng hai kẻ thù ác vẫn bị sa lưới pháp luật.
Đúng như dân gian thường có câu, lưới trời lồng lộng, thưa nhưng khó thoát. Khoảng 9 giờ sáng ngày 11 tháng 8 năm 2012, một người cháu của vợ chồng ông Nguyễn Đức Ứng ở tổ 6 phường Bom Hán, thành phố Lào Cai có sang nhà ông bà mình chơi. Khi bước vào trong thì người cháu này đã vô cùng bàng hoàng khi thấy ông Hứng chết trong vũng máu ngay trên nền nhà. Vợ của ông cũng bất tỉnh nhân sự với nhiều vết thương ở vùng cổ, mặt và ngực. Hô hoán cho người dân xung quanh đến ứng cứu và nhanh chóng báo cáo sự việc cho cơ quan chức.

Cũng có thể là vì những cái là cái động cơ mục đích cá nhân mà dẫn đến cái việc là cung cấp thông tin nó sai sự thật, sai về những cái đối tượng mà gây án.
Cho nên lực lượng điều tra chuyên án cũng mất rất nhiều thời gian, rất nhiều công sức.
Mà cũng phải lặn lội rất là nhiều địa phương để tổ chức xác minh những nguồn thông tin.
Quần chúng nhân dân cung cấp thì nhưng mà cũng không đem lại kết quả.
Trên cơ sở cái tờ rơi và cái đề nghị nhân dân cung cấp qua cái số điện thoại đường dây nóng ấy.
Của thường trực ban chuyên án thì là có để lại những số điện thoại cho quần chúng nhân dân.
Để liên lạc thì chúng tôi nhận được cái thông tin tin nhắn của quần chúng nhân dân cung cấp.
Có phản ánh về một và hai đối tượng là có cái biểu hiện nghi vấn rời khỏi hiện trường.
Vào cái thời điểm mà chúng ta nghi vấn gây án nhất.
Bằng biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi lần tìm theo cái chủ thuê bao.
Thì chúng tôi chứng minh là cái việc đó là hoàn toàn vì những cái động cơ mục đích cá nhân.
Chứ không phải là vì cái mà hỗ trợ cho ban chuyên án.
Vụ án tưởng chừng đã rơi vào ngõ cụt.
Rất nhiều đối tượng đã bị cơ quan điều tra gọi hỏi đến.
Song hung thủ thực sự gây ra cái chết của ông Nguyễn Đức Ứng.
Vẫn đang nằm ngoài tầm kiểm soát của cơ quan điều tra.
Lúc này từ một cơ sở bí mật của lực lượng điều tra phá án.
Đã cung cấp thông tin về một ổ nhóm tệ nạn từng là học sinh trường trung cấp mỏ.
Và đang ở trọ tại một khu nhà trọ gần nhà nạn nhân Nguyễn Đức Ứng.
Đây là nhóm đối tượng có nhiều nghi vấn nhất.
Mà vì nhiều lý do đã khiến cho cơ quan điều tra bỏ lọt trong một thời gian rất dài. Trải qua gần 2 năm vụ án xảy ra và với rất nhiều công sức cũng như rất là nhiều áp dụng rất nhiều biện pháp nghiệp vụ và nhiều lực lượng tham gia để điều tra chuyên án, nhưng tại sao không phát hiện ra, không thu thập được những thông tin liên quan về thủ phạm gây án? Và các đồng chí là trong đây nó có.
Vấn đề mà chúng tôi cũng thấy rằng là quá trình điều tra thì xác định đối tượng gây án là có những cái thủ đoạn.
Trong đối phó với cơ quan điều tra, với lực lượng điều tra.
Báo đồng chí, đặc biệt là sau này khi mà chúng tôi đã có những cái căn cứ.
Có những cơ sở xác định đối tượng nghi vấn và đặc biệt là chính là đối tượng gây án ấy.
Thì chúng tôi mới thấy rằng là quá trình điều tra rà soát đối tượng.
Sau khi gây án đã có cái hoạt động đối phó.
Cụ thể như là sau khi mà phát hiện ra cái lực lượng cảnh sát khu vực.
Và tổ dân phố đến kiểm tra các dãy phòng trọ, các hộ dân cư tại khu vực gần đó.
Thì đối tượng đã khóa cửa đi khỏi địa bàn.
Dẫn đến là lực lượng điều tra tưởng rằng là không có người ở nhà nên là không vào.
Và từ đó đã bỏ sót cái đối tượng gây án trong vụ án ở những giai đoạn điều tra ban đầu.
Qua xác minh thấy nổi lên hai đối tượng có nhiều dấu hiệu tình nghi nhất.
là hoàng văn khê sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một
Ở thôn Tân Tiến, xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng. Thời gian từ tháng 2.
Đến tháng 8 năm 2012, Khuê thuê trọ ở tổ 9 phường Bom Hán. Đối tượng thứ hai là Phạm Thành Dương, sinh năm 1995.
Ở khu phố 3 thị trấn Tăng Lỏng, huyện Bảo Thắng.
Trong hai đối tượng này thì đối tượng Hoàng Văn Khê là đối tượng tình nghi số 1.
Khuê là đối tượng thường xuyên chủ động đi dò la tin tức của cơ quan điều tra.
Khi các điều tra viên xuống lấy lời khai của các nhân chứng.
Thậm chí là các điều tra viên còn có thông tin Khuê liên lạc với đám bạn bè của mình.
Để thống nhất lời khai về thời điểm xảy ra án mạng nếu như bị cơ quan điều tra hỏi thêm đến.
Quá trình xác minh thì đến tháng 3 năm 2000.
Thì chúng tôi đã phát hiện ra một nhóm đối tượng.
Gồm có Hoàng Văn Khuê, Phạm Thanh Dương, Nhạc Văn Tư, Hoàng Lê Nguyên Khang.
Và một số đối tượng khác có liên quan.
Thường xuyên có những cái.

Rồi là sử dụng ma túy, rồi là có những cái biểu hiện trộm cắp vặt.
Thì trong đấy nổi lên nhất là trường hợp của Phạm Thanh Dương và Hoàng Văn Khuê.
Hoàng Văn Khuê và Phạm Thanh Dương thì trước đây là hai trường hợp học cùng với nhau.
Tại trường trung cấp nghề công ty Apatit Việt Nam.
Thì bản thân các cái đối tượng này thì học hành rất là chạnh mảng.
Thường xuyên bỏ học, nợ môn nhiều.
Thế và trong đấy Hoàng Văn Khuê thì từ khoảng tháng 2 năm 2000.
Thì đã bỏ học.
Thế tuy nhiên là sau đó gia đình là cũng phát hiện ra nghiện ma túy.
Thì Hoàng Văn Khuê không về nhà mà lên thuê phòng trọ ở trên chỗ gần.
Khu của nhà chỗ ông Nguyễn Đức Ứng là bị hại của vụ án.
Thuê nhà đấy sinh sống và thường xuyên tụ tập các đối tượng.
Đến để sử dụng ma túy chích hút ở đấy.
Quá trình mà xác minh thì Hoàng Văn Khuê này chúng tôi thấy là.
Cái thái độ tâm lý rất là bất bình thường.
Thường xuyên là quan tâm đến cái việc.
Công an đang điều tra mình về cái gì.
Thế và có cái việc là thống nhất những cái người mà quan hệ với mình.
Trong thời gian đó để thống nhất về mặt lời khai.
Cũng như về mặt thời gian và có cái tâm lý.
Là che giấu cái sự việc phạm tội.
Từ việc nghiên cứu kỹ về các đối tượng trong ban chuyên án.
Các điều tra viên đã xây dựng kế hoạch báo cáo ban chuyên án.
cho chủ trương phạm án vào đợt ba mươi tháng bốn

Lúc này ban chuyên án quyết định sử dụng một biện pháp khác.
Để quyết tìm bằng được hung thủ.
Đó là việc cho triệu tập đối tượng Phạm Thanh Dương.
Lúc đầu Dương khai báo quanh co.
Phủ nhận toàn bộ những cáo buộc của cơ quan điều tra.
Sau một thời gian kiên trì đấu tranh thuyết phục.
Thì cuối cùng đối tượng Phạm Thanh Dương.
Đã chịu khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Khi cùng với Hoàng Văn Khuê gây ra cái chết đối với ông Nguyễn Đức Ứng.
Em và bạn mình là Hoàng Văn Khuê.
Đã.
Giết người cướp tài sản tại khu C.
Rạng sáng ngày 1 tháng 8 năm 2012.
trong hành vi bằng tội
Em.
Bảo là em đồng lõa với bạn đi hành vi giết người.
Căn cứ vào lời khai của Phạm Thanh Dương.
Và thời gian bất minh của Hoàng Văn Khuê.
Cơ quan điều tra có đầy đủ chứng cứ.
Để kết luận đối tượng Hoàng Văn Khuê.
Chính là kẻ chủ mưu.
Cùng với đối tượng Phạm Thanh Dương.
Gây ra vụ trọng án.
Ở phường Bom Hán.
8 giờ ngày.
Một tháng 5.

Tổ trinh sát thuộc phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Lào Cai.
Đã bí mật ém quân.
Là nhà đối tượng Hoàng Văn Khuê.
Và đã bất ngờ bắt giữ khẩn cấp đối tượng này.
Khi y đang ở nhà.
Và không hề hay biết chuyện gì đã xảy ra.
Tuy nhiên tại cơ quan điều tra.
Đối tượng Khuê khăng khăng cho rằng.
Mình vô tội.
Y đưa ra hàng loạt chứng cứ được coi là bằng chứng.
Ngoại phạm của mình.
Thậm chí đối tượng Khuê còn khẳng định rằng.
Mình không giết ông Ứng.
Trước sự ngoan cố của đối tượng Hoàng Văn Khuê.
Lãnh đạo ban chuyên án cho triệu tập.
Các giám định viên giám định mẫu tóc.
Nước bọt, tế bào da bàn chân của Khuê.
Mang đi xét nghiệm để đối chứng.
Với các dấu vết thu được tại hiện trường.
Khi nghe nói cơ quan điều tra giám định các dấu vết.
Đối tượng Khuê biết không thể chối tội.
Và đã phải cúi đầu nhận tội.
Vì hành vi giết người cướp tài sản.
Chúng tôi tiến hành bắt giữ Hoàng Văn Khuê thì thái độ rất bình thường, như là có sự chuẩn bị trước rồi. Và quá trình triệu tập lên làm việc thì cái thái độ Hoàng Văn Khuê không có biểu hiện gì, rất bình thường như là người mà không có liên quan gì cả. Và ban đầu thì cũng chối bỏ toàn bộ những cái mà liên quan đến cái hành vi phạm tội của mình. Thế chúng tôi đã phải sử dụng những cái tài liệu chứng cứ.
Thu thập được vì chúng tôi đã chuẩn bị từ trước rồi.
Đưa ra thì đấu tranh.
Thì Hoàng Văn Khuê có những tình tiết không thể giải thích được.
Hoặc là giải thích quanh co.
Không thành khẩn.
Chúng tôi đã đấu tranh.
Và trải qua quá trình đấu tranh.
Thì Hoàng Văn Khuê đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Lời khai của hai đối tượng này cho thấy.
Vì thiếu tiền tiêu xài.
Nên chúng đã rủ nhau đi từ huyện Bảo Thắng.
Lên thành phố Lào Cai.
Với mục đích là sẽ trộm cắp tài sản.
Khi đi qua nhà ông Ứng thì chỉ thấy có hai ông bà già.
Nên chúng đã vào trong hòng trộm cắp.
Tuy nhiên là do bị phát hiện.
Nên Khuê và Dương đã tấn công.
Và sát hại ông Ứng.
Và chém trọng thương bà Bích.
Lục soát và cướp đi một số tài sản có giá trị.
Sau khi gây án thì cả Khuê và Dương.
Đều về nhà và không gây ra bất kỳ vụ việc nào.
Cả hai tên sát nhân này.
Đều có những thủ đoạn che giấu tội ác.
Hết sức tinh vi.
Khiến cho công tác điều tra gặp vô vàn khó khăn.
Ra mở cửa và dùng xe beng đánh vào đầu ông. Sau đó xác ông ra đằng sau và vào trong đánh, dùng xe beng đánh bà.
Sau đó lục mọi tiền.
Và lấy tiền.
Bỏ ra ngoài.
Sau một quãng thời gian khá dài.
Với sự nỗ lực cố gắng không mệt mỏi.
Của tập thể ban chuyên án.
Đã đạt được thành công khi bắt giữ được.
Hai kẻ thù ác đã gây ra cái chết thương tâm.
Đối với ông Nguyễn Đức Ứng.
Vụ án khép lại, xong đã để lại.
Nhiều bài học cảnh giác cho người dân.
Trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bọn tội phạm ngày càng hết sức manh động.
Và liều lĩnh.
Vì thế mỗi người dân cần tự trang bị cho mình.
Những kiến thức tối thiểu.
Về phòng ngừa tội phạm để tự bảo vệ mình.
Đồng thời hỗ trợ bảo vệ.
Những người xung quanh.

Và đặc biệt phía sau của gia đình ông Ứng, qua chúng tôi điều tra thì xác định đây là một cái điểm.
nhiều bài học cảnh giác cho người dân trong việc đấu tranh phòng chống tội phạm
Ông đã đi bộ đội về, ông rất cảnh giác. Trên đầu giường là sắm một con dao, sắm hai con dao, một con dao nhọn, một con dao tông. Đấy, để phòng thủ.
Khi mà có đối tượng gọi, có người gọi ra ngoài thì ông sẽ mang theo. Và đã có một vài lần ông nói chuyện với hàng xóm, những người già cùng tuổi là ông nói nếu như mà có kẻ trộm vào nhà là ông có thể ông thực hiện cái việc.
Ông chống trả lại được. Đấy là một cái chủ quan của tuổi già.
Bảo đối với tất cả mọi người dân, đối với.
Sau một ngày xác minh, các trinh sát vẫn chưa xác định được nơi ẩn náu của đối tượng.
Cuộc điều tra tưởng như rơi vào bế tắc thì bất ngờ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu nhận được nguồn tin mẹ của đối tượng Giang Anh đang làm nghề rửa bát thuê cho một quán cơm trên địa bàn tỉnh Cà Mau.

Mẹ đối tượng Giang Anh đích thân trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Thượng tá Dương Tứ Phương cùng đoàn công tác đã đến vận động bà, chỉ nơi Giang Anh lẩn trốn.
Bà Út Nhanh cho rằng đã mất liên lạc với con và không biết Giang Anh làm thuê chỗ nào.
Đúng lúc này, điện thoại của bà Út nhanh đổ chuông.
Khi có cuộc gọi đến là mình yêu cầu là chị phải mở máy và.
Chỉ nghe dưới sự chứng kiến tụi tôi.
Thì từ thông tin đó chúng tôi tiến hành lập biên bản và đấu tranh với bà Ơn.
Thì bà Ân đã thừa nhận là Giang Anh đã có liên hệ và có nói lại cái việc là nó cắt cổ là người khác nhưng mà không rõ là ai.
Từ lời khai của bà Út Nhanh, ban chuyên án đã xác lập được chứng cứ và ra lệnh bắt khẩn cấp Nguyễn Giang Anh.
Khi xác định được nơi ẩn náu của kẻ thù.
Ác, tỉnh Kiên Giang ngay lập tức, cử mũi trinh sát gần địa điểm kết hợp ngay với ban nhân dân ấp, bủa vây áp sát mục tiêu khống chế đối tượng.
Qua kiểm tra đây đúng là đối tượng Giang Anh.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Giang Anh đã thú nhận giết bà Lê Thị Ba để cướp tài sản.
Theo lời khai của đối tượng Giang Anh, sáng 28 tháng 5, hắn từ Cà Mau về nhà bà nội.
Khi đi ngang qua nhà bà Ba, thấy bà đang ngồi đếm tiền ở cửa.
Từ đó nảy sinh ý định trộm tiền.
Chiều để thêm dũng khí, Giang Anh mua chịu 10.000 đồng tiền rượu rồi rủ bạn đi nhậu. Nửa đêm.
Hiện trường gần 50 km để trốn. Trên đường chạy trốn, y vào quán nước ven đường để nghỉ.
Bộ dạng lấm lép run rẩy của Giang Anh làm chủ quán chú ý.
Những điều bất thường của người lạ mặt trên địa bàn đã được cung cấp cho trinh sát.
Đây là một đầu mối quan trọng để xác định nơi lẩn trốn.
Giúp cơ quan chức năng nhanh chóng bắt giữ đối tượng Nguyễn Giang Anh.
Bạc Liêu đã ra quyết định đình chỉ điều tra đối với bị can Nguyễn Giang Anh.
Để đưa đối tượng này lên Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai điều trị bệnh tâm thần.
Khi nào chữa khỏi bệnh sẽ đưa đối tượng về Bạc Liêu phục hồi điều tra. Sự thành công của vụ án thì chúng ta có thể rút ra mấy kinh nghiệm.
Đến thời điểm đó bùng phát lên thành hành động bất thường.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn.
Không có học thức, lười lao động, để có tiền ăn chơi.
Đối tượng Nguyễn Giang Anh đã đang tâm giết hại một bà lão sống độc thân để cướp tài sản.
Hắn đã phạm tội ác tày trời nhưng lại có dấu hiệu tâm thần.
Người gây án có dấu hiệu tâm thần là loại tội phạm gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng cho xã hội.
Do vậy đòi hỏi các cơ quan chức năng và nhân dân cần sớm phát hiện và chung tay để có biện pháp phòng ngừa.
Tránh để xảy ra những vụ án đau lòng, nhức nhối trong xã hội.
Chương trình Hành trình phá án tuần này đến đây là hết.
Chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị, các đồng chí và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.